Tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Trung ương tiến hành kỳ họp thứ 11, tập trung thảo luận với chủ đề.
Mô hình tổ chức tổng thể của hệ thống chính trị Việt Nam phù hợp với yêu cầu, điều kiện cụ thể trong giai đoạn mới.
Phát biểu tại kỳ họp, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương nhấn mạnh.
Đây là vấn đề lớn, hệ trọng, rất khó, cần tiếp tục tổng kết sâu thực tiễn, lý luận để làm rõ hơn.
Việc thiết kế cụ thể mô hình và phương thức vận hành mô hình hệ thống chính trị.
Thường trực Hội đồng Lý luận Trung ương sẽ tiếp thu nghiêm túc các ý kiến của các đại biểu.
Chỉ đạo xây dựng báo cáo tổng hợp trình các cơ quan lãnh đạo Đảng, Nhà nước và tiếp tục triển khai nghiêm túc.
Phục vụ kịp thời việc xây dựng dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Tại kỳ họp, các ý kiến tập trung phân tích những cơ sở lý luận thực tiễn chủ yếu về mô hình tổ chức của hệ thống chính trị.
Kinh nghiệm quốc tế về xây dựng và hoàn thiện mô hình tổ chức tổng thể của hệ thống chính trị trong quá trình phát triển.
Những giá trị tham khảo cho Việt Nam, thực tiễn xây dựng và phát triển mô hình tổ chức hệ thống chính trị của Việt Nam.
Nhất là thực tiễn triển khai nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 của Đảng.